Tối qua 16 tháng 12 tại quảng trường Phan Đăng Lưu, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 180 năm thành lập huyện, 56 năm ngày Bác Hồ về thăm xã Vĩnh Thành.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cùng đại diện lãnh đạo các.
Yên Thành là vùng đất có hàng ngàn năm lịch sử, gắn liền với quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Đến nay, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An có 38 xã, một thị trấn với diện tích tự nhiên hơn 54.000 km hai.
Dân số gần 29 vạn người.
Kỷ niệm 180 năm thành lập huyện Yên Thành, 56 năm ngày Bác Hồ về thăm xã Vĩnh Thành.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất là dịp để Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Ôn lại chặng đường vẻ vang của quê hương mình, tri ân các thế hệ có công xây đắp.
Đồng thời cổ vũ động viên cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Những thành quả đã đạt được, vượt qua mọi khó khăn, thách thức, đẩy mạnh thực hiện toàn diện.
Đồng bộ các mục tiêu, nhiệm vụ trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đưa Yên Thành phát triển nhanh và bền vững trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Ghi nhận những thành tích của huyện Yên Thành đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Yên Thành.